Trung tâm ghép tạng Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức Hà Nội vừa cho biết, đơn vị vừa tiếp nhận mô tạng của anh Phạm Tuấn Anh, 26 tuổi, trú tại Hà Nam, cứu sống được 4 người.
Ngay sau khi nhận được sự đồng ý của gia đình, các bác sĩ của Bệnh viện Việt Đức nhanh chóng giả soát toàn bộ số bệnh nhân đang chờ ghép tạng để tìm người phù hợp.
Trong đó, một bệnh nhân 61 tuổi, một nam thanh niên ngoài 30 tuổi bị suy thận mạn tính phải lọc máu, một bệnh nhân suy tim giai đoạn cuối và một bệnh nhân 49 tuổi bị xơ gan, xuất huyết tiêu hóa, tĩnh mạch có nguy cơ vỡ bất cứ lúc nào.
Họ đều có thời gian sống chỉ được tính bằng tháng nếu không được tạng ghép. Sau phẫu thuật, hiện tất cả người bệnh đều đáp ứng tốt với tạng được ghép.
Ngoài ra, hai giác mạc của anh Tuấn Anh cũng được chuyển sang ngân hàng mắt Bệnh viện Mắt Trung ương để ghép cho hai bệnh nhân mù lòa khác. Còn lại 8 gân của anh đang được lưu trữ trong ngân hàng mô Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.